Tại Đà Nẵng, trước tình hình sốt xuất huyết tiếp tục diễn biến phức tạp với số ca mắc tăng gấp 2,7 lần so với cùng kỳ năm 2000.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra, chỉ đạo các sở ngành liên quan tổ chức tuyên truyền và kêu gọi người dân trên địa bàn tích cực tham gia phòng chống sốt xuất huyết.
Tại buổi ra quân chiến dịch diệt loang quăng, bọ gậy, dọn vệ sinh môi trường phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đến kiểm tra công tác phòng chống sốt xuất huyết tại một số khu dân cư thuộc phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Qua đó chỉ đạo Ủy ban nhân dân các cấp cần tập trung chỉ đạo quyết liệt, kiểm tra giám sát và huy động các ban ngành, đoàn thể.
Các tổ chức chính trị xã hội tích cực tham gia vận động người dân dọn bỏ các vật dụng phế thải, đậy kín các vật dụng chứa nước mưa, nước sinh hoạt.
Khơi thông cống rãnh, hố nước tù đọng, tổ chức các chiến dịch tuyên truyền, vận động người dân tự diệt loang quăng, bọ gậy để phòng chống sốt xuất huyết.